Tại thành phố Hồ Chí Minh, gần 600 chiến sĩ cảnh sát đã tích cực tham gia nội dung thi nghiệp vụ chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Do Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ phối hợp với Công an tp Hồ Chí Minh vừa tổ chức mới đây.
Các chiến sĩ thuộc 30 đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố thi đấu với 3 nội dung.
Chạy 100 m vượt chướng ngại vật cứu nạn cứu hộ, chạy tiếp sức 4 x 100 m cứu người, chữa cháy.
Và đội hình máy bơm chữa cháy phun nước tiêu điểm. Đây là dịp để lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ tại tp hcm kiểm tra nâng cao năng lực trình độ chuyên môn, đặc biệt là kỹ chiến thuật chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ, từ đó chủ động ứng phó kịp thời với mọi tình huống cháy, nổ, sự cố xảy ra.